Xin kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh vẫn tiếp tục dồn thêm xuống nước ta.
Nên trong hôm nay và ngày mai tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ tiếp tục ít mưa.
Cùng nền nhiệt giao động từ 9 đến 22 độ.
Về đêm và sáng trời rét buốt, vùng núi cao có thể xảy ra mưa tuyết, băng giá.
Người dân cần chủ động mặc ấm để đảm bảo sức khỏe.
Sang đến ngày 30 khi không khí lạnh suy yếu, nhiệt độ sẽ có sự tăng nhẹ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng chịu tác động của không khí lạnh dồn xuống.
Nên thời tiết tiếp tục ở ngưỡng rét đậm rét hại với mức nhiệt giao động từ 8 đến 22 độ.
Vùng núi cao có thể xảy ra mưa tuyết, băng giá.
Người dân cần chủ động có biện pháp giữ ấm cơ thể cũng như ủ ấm cây trồng vật nuôi, tránh thiệt hại về kinh tế.
Và sau đó cũng từ ngày 30, nền nhiệt trên khu vực sẽ tăng nhẹ khi không khí lạnh suy yếu.
Ở miền Trung, các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An chủ yếu là có mưa vài nơi, trời rét đậm với mức nhiệt dao động từ 10 đến 22 độ. Còn
Các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế, trong đêm nay và sáng ngày mai, gió đông bắc mạnh tiếp tục gây mưa nhiều nơi.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông. Sau đó mưa giảm nhanh với mức nhiệt giao động trong khoảng 15 hai mươi ba độ.
Với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi cũng tiếp tục có mưa rông nhiều nơi trong hôm nay và ngày mai.
Sau mưa giảm nhanh với nhiệt độ trưa chiều là 24 hai mươi bảy độ.
Khu vực từ Bình Định đến Bình Thuận có nắng nhiều hơn nên nền nhiệt độ cao hơn.
Phổ biến từ 26 đến 29 độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới được dự báo chỉ có mưa ở một vài nơi, ngày nắng.
Nhưng cũng do ảnh hưởng của không khí lạnh nên nhiệt độ trong 2 ngày tới có xu hướng giảm nhẹ.
Giao động từ 14 đến 27 độ, trời rét về đêm và sáng. Sau đó từ ngày 31 nền nhiệt sẽ tăng nhẹ trở lại.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng với mức nhiệt giao động từ 20 đến 33 độ.
Riêng một số nơi ở miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ về đêm và sáng thấp hơn đôi chút.